Trong đợt cao điểm từ ngày 15 tháng 3 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã xử lý hơn 800 trường hợp xe tự chế, xe mô tô, xe máy chở hàng hóa cồng kềnh.
Tuy nhiên, lợi dụng lúc vắng bóng lực lượng chức năng, loại hình xe ba bánh tự chế thiếu các điều kiện an toàn vẫn hoạt động.
Đòi hỏi lực lượng chức năng tại các địa phương phải thường xuyên liên tục tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm vi phạm để bảo đảm an toàn giao thông.
Sau hơn một tháng cao điểm tuyên truyền, vận động và xử lý vi phạm xe tự chế gây mất an toàn giao thông của lực lượng chức năng, tình hình vi phạm đã giảm nhiều so với trước.
Tuy nhiên, vẫn có những trường hợp không phải là thương bệnh binh nhưng thường xuyên sử dụng xe ba bánh, tự chế, hoạt động trên một số tuyến địa bàn, nhất là khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Phường rồi cũng có tuyên truyền, cũng biết lắm được rồi, nhưng mà cái hiện tại bây giờ là chưa.
Có giải pháp nào để nó thay thế được. Mình sai phạm, mình vi phạm thì mình đành phải chịu thôi, chứ biết làm thế nào được.
Bởi vì nếu mà xây dựng ở trong các ngõ ngách bây giờ nếu mà không có các lực lượng này phục vụ này thì không có chở vào được.
Qua điều tra cơ bản, toàn quận Hà Đông có 86 trường hợp thương bệnh binh, người khuyết tật sử dụng xe 3, 4 bánh tự chế.
Nhưng có tới 236 trường hợp là người dân bình thường sử dụng loại phương tiện này để làm dịch vụ vận chuyển hàng hóa, vật liệu.
Trong một tháng vừa qua.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra xử lý 76 trường hợp vi phạm luật.
Trong đó có 20 trường hợp điều khiển xe 3-4 bánh tự sản xuất, lắp ráp.
Trường hợp chở hàng hóa cồng kềnh và 32 trường hợp điều khiển mô tô kéo theo xe khác.
Trong cái kế hoạch của công an thành phố cũng như cái kế hoạch của công an quận thì đã có một trong cái nội dung.
Đó là các cơ quan chức năng có liên quan thì cũng đã nghiên cứu.
Để tham mưu cho các cấp có thẩm quyền để hướng có thể là chuyển đổi các cái công ăn việc làm.
Làm sao nó phù hợp với những công dân và điều khiển hoạt động cái xe tự chế này.
Cùng với việc tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông trật tự.
Cần có sự phối hợp của chính quyền cơ sở, các ban ngành đoàn thể.
Nhất là ngành lao động thương binh và xã hội trong việc rà soát, đảm.
Bảo an sinh cho các đối tượng chính.

Tạo điều kiện chuyển đổi ngành nghề cho người lao động.
Đồng thời yêu cầu các cơ sở sản xuất cơ khí không lắp ráp sản xuất xe ba bánh.